Súng độ chế để góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Trở lại với thông tin về cuộc họp báo của Bộ Y tế liên quan đến vụ việc xôn xao mạng xã hội mà chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của bản tin. Tại cuộc họp báo, Bộ Y tế khẳng định vẫn chưa xác minh được có hay không có trường hợp sản phụ tử vong do sinh tự nhiên tại Thành phố Hồ Chí Minh và vẫn đang tiếp tục kiểm tra tại các địa phương lân cận.
Đồng thời, các chuyên gia của Bộ Y tế cũng khuyến cáo các bà mẹ phải theo dõi thai kỳ tại các cơ sở y tế. Tôi vẫn dùng cái từ là sử dụng mạng xã hội một cách thông minh.
Đồng thời khẳng định sẽ phối hợp với cơ quan chức năng xử lý các trường hợp tuyên truyền trên mạng xã hội gây ảnh hưởng đến tính mạng và sức khỏe của người dân.
Trước đó vào chiều tối ngày 14 tháng 3, mạng xã hội được lan truyền thông tin vụ việc một sản phụ được cho là tham gia một lớp tập huấn về sinh con thuận tự nhiên với chi phí 15 triệu đồng.
Trong quá trình chuyển dạ, người mẹ kiệt sức và đứa con bị ngạt, không được sơ cấp cứu kịp thời dẫn đến tử vong.
Ngay sau đó, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị Sở Y tế Tp Hcm tìm hiểu và xác minh thông tin.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Chế Thành Kha và Nguyễn Tuấn Bình cùng trú tại huyện Diên Khánh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào đêm ngày 12 tháng 3, hai đối tượng đi xe máy để tìm mua ma túy sử dụng.
Khi đến đường 23 tháng 10 đoạn thuộc xã Vĩnh Trung, Nha Trang thì cả hai thấy một cặp nam nữ chở nhau bằng xe máy.
Người phụ nữ ngồi phía sau có đeo túi xách. Kha liền áp sát để Bình giật túi xách khiến người phụ nữ ngã xuống đường.
Qua truy xét, vào chiều ngày 13 tháng 3, lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng, thu tài sản trả lại cho bị hại.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trịnh Văn Bắc, 22 tuổi, ở xã Yên Trung, huyện Yên Phong.
Cũng vừa bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đáng chú ý là thủ đoạn của Bắc là giả vờ làm quen trên mạng, tán tỉnh yêu đương.
Sau đó lợi dụng lòng tin của nạn nhân để giàn cảnh cướp tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, mặc dù chỉ quen nhau qua mạng xã hội Zalo, không biết mặt và thông tin của đối tượng.
Một cô gái làm công nhân tại khu công nghiệp Yên Phong vẫn đồng ý cùng Bắc đi chơi.
Sau khi đến điểm hẹn, thấy Bắc đội mũ bảo hiểm và bịt khẩu trang.
Nhưng nạn nhân không nghi ngờ mà vẫn giao xe của mình cho Bắc trở đi. Quá trình đi ăn thì em đang đi, em lấy điện thoại của Yến, lấy lý do là gọi điện cho bạn. Em đọc số điện thoại, Yến bấm, sau Yến đưa máy em nghe. Sau đó em cởi mũ bảo hiểm ra, em để ở giữa xe. Sau mũ rơi thì Yến xuống nhặt, thì nhân cơ hội Yến xuống khỏi xe thì em phóng xe đi. Sau khi lấy tài khoản.
Có thể thấy, mạng xã hội giúp con người thuận tiện trong việc kết nối với nhau.
Song mỗi chúng ta cần cẩn trọng trong việc làm quen, kết bạn, tránh bị các đối tượng lợi dụng lòng tin, chiếm đoạt tài sản.
Qua vụ án này cũng là lời cảnh báo đối với người dân, đặc biệt là các công nhân nữ ở các khu công nghiệp tập trung.
Đặc biệt trong các mối quan hệ, nhất là quan hệ quen biết trên các mạng xã hội là cần phải chú ý cảnh giác.
Vì đối tượng một khi đã sử dụng cái mạng xã hội là đối tượng chủ động để chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng sẽ dựng các thông tin cá nhân nó không chính xác.
Thứ hai nữa là khi gặp gỡ là sẽ tìm mọi cách để chiếm đoạt tài sản của.
Người bị hại, trong đó có những tài sản như xe máy, điện thoại các loại.
Và cũng từ cái thủ đoạn của đối tượng như vậy cũng khó khăn trong công tác điều tra.
Vì là người bị hại không biết về nhân thân của những đối tượng đấy.
Hiện cơ quan điều tra đã thu hồi tăng vật và đang hoàn tất hồ sơ đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Là một trong những lễ hội quy mô lớn nhất tại thành phố Lạng Sơn diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng Giêng âm lịch.
Lễ hội đền Kỳ Cùng Tả Phủ thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách thập phương tham dự.
Riêng trong ngày 27 tháng Giêng năm 2018, hoạt động rước kiệu từ đền Tả Phủ về đền Kỳ Cùng đã có hàng vạn người tham gia.
Bên cạnh những người dân tham gia vui chơi du xuân chảy hội.
Thì các đối tượng xấu cũng lợi dụng đông người trà trộn để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Dưới hình thức móc túi của du khách tham gia lễ hội. Tang vật thu giữ gồm 7 điện thoại di động.
Trong số các đối tượng bị bắt có 3 đối tượng trú tại tỉnh Quảng Ninh, Bắc Giang, Ninh Bình.
Các đối tượng khai nhận biết Lạng Sơn có lễ hội đông người nên đã tới để thực hiện hành vi trộm cắp.
Hiện nay, Công an thành phố Lạng Sơn đang tiến hành hoàn tất thủ tục để trả lại tài sản cho bị hại.
Đồng thời xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được sáng sớm ngày hôm nay 15 tháng 3 trên tuyến tỉnh lộ 765.
Thuộc địa bàn xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa ba xe gắn máy và xe container khiến ba người chết và hai người đang nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, hai xe gắn máy đang lưu thông theo hướng từ ngã tư Dầu Giây.
Đi xã Xuân Thạnh, khi đến khu vực ấp Lập Thành thì đã xảy ra va chạm với hai xe gắn máy khác.
Đang lưu thông theo chiều ngược lại. Vụ va chạm khiến cả ba xe gắn máy ngã ra đường.
Đúng lúc này thì một xe container đang lưu thông qua khu vực trên không xử lý kịp đã cán lên người.
Làm một nạn nhân tử vong tại chỗ, bốn nạn nhân khác được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng sau đó do vết thương quá nặng, hai trong số đó đã chết tại bệnh viện.
Còn hai nạn nhân khác đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được công an Đồng Nai điều tra làm rõ.
và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin một trăm mười ba online ngày mười năm tháng ba
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị.
Trong các bản tin tiếp theo, mời quý vị cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ thì xin mời chị Viu Anh và anh Em Vũ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Và chúng tôi sẽ còn chờ đợi những tin tức mới hơn vào bản tin chiều nay. Cảm ơn chị. Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Vượng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại tổ 48B, phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh về tội giết người. Cũng liên quan đến tội giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Văn Toàn, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn